Nhằm chia sẻ với những khó khăn do thiên tai, biến đổi khí hậu đã làm ảnh hưởng đến sản xuất của bà con.
Cũng như là những khó khăn trong đời sống kinh tế.
Sáng nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng đoàn công tác Trung ương đã về thăm, chúc Tết, tặng quà.
Cho các gia đình chính sách, gia đình nghèo ở huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Phát biểu chúc Tết đồng bào huyện Thoại Sơn.
Chủ tịch nước mong muốn chính quyền địa phương quan tâm hơn nữa đến các gia đình chính sách.
Gia đình nghèo, hoàn cảnh khó khăn, làm sao cho tất cả mọi người dân đều được vui xuân đón Tết đầm ấm sung túc.
Việc chăm lo cho đồng bào nghèo, gia đình chính sách luôn là mục tiêu, chủ trương xuyên suốt của Đảng, Nhà nước.
Chia sẻ những khó khăn do thiên tai, biến đổi khí hậu đã ảnh hưởng nhiều đến sản xuất của bà con.
Những khó khăn trong đời sống kinh tế ảnh hưởng nhiều đến an sinh xã hội.
Tuy nhiên, với tinh thần tương thân tương ái, nhiều hoạt động khó khăn đã được sự hỗ trợ nhiệt tình.
Từ trung ương, tỉnh, huyện, xã đã giúp bà con xóa nghèo vươn lên trong sản xuất, mang lại cuộc sống tốt hơn.
Chủ tịch nước mong muốn tỉnh An Giang, huyện Thoại Sơn, xã Vĩnh Trạch cùng chung sức vượt qua khó khăn.
Hoàn thành tốt nhất những nghị quyết của địa phương, vươn lên phát triển kinh tế xã hội.
Và giúp bà con nhân dân có một cái Tết an lành, hạnh phúc, an toàn và tiết kiệm.
Sau khi trao các suất quà, đoàn công tác đã đến dâng hương, dâng hoa và trồng cây lưu niệm.
Tại khu lưu niệm Chủ tịch Tôn Đức Thắng, xã Mỹ Hòa Hưng, thành phố Long Xuyên.
Thăm hỏi và chúc Tết một gia đình chính sách tại ấp Mỹ An 2, xã Mỹ Hòa Hưng.
Tiếp đó, đoàn công tác đã đến thăm chúc Tết ba lực lượng công an, quân sự, biên phòng tỉnh An Giang.
Tại trụ sở công an tỉnh.